Thông tin liên quan đến vụ ba bà cháu bị hàng xóm thảm sát rồi chôn xác phi tang dưới gốc cà phê tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Chiều tối qua ngày 25 tháng 5, Công an huyện Lâm Hà đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với bà Nghiêm Thị Nhi.
Sinh năm 1971, trú tại thôn 9, xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, là kẻ sát hại ba bà cháu, đồng thời triệu tập chồng và con của nghi can đến cơ quan.

Về tội mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin và nhiều tăng vật liên quan khác.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã khám xét khẩn cấp nhà của ông Mùa Giống Páo.
Sinh năm 1964, là bố đẻ của Mùa A Lềnh, nhà của Mùa A Lồng, em trai của Mùa A Lềnh.
Đều ở bản Mường Tong 2, xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Phát hiện và thu giữ 5 khẩu súng, 3 viên đạn và 30 chiếc bẫy kiềng bằng sắt.
Hiện công an huyện Mường Nhé tiếp tục phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên củng cố hồ sơ và điều tra mở rộng vụ án.
Để trốn thuế và được hưởng thuế xuất khẩu nhóm các đối tượng đã cấu kết với nhau làm tờ khai giả.
Xuất khẩu đồng nhôm phế liệu được khai báo thành vải vụn.
Nhóm đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử đều về hành vi buôn lậu.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Trọng Hải.
38 tuổi, giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn dịch vụ thương mại Thành Hải.
Nguyễn Thị Hải Linh, 27 tuổi, nhân viên công ty cùng chú tại tỉnh Bình Định.
Lê Văn Thiện, 32 tuổi, là người thành lập điều hành hoạt động công ty Metan.
Công ty Trung Văn và công ty Hoàng Tấn Phát, trú tại huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Theo cáo trạng, ngày 20 tháng 7 năm 2016, công ty Thành Hải mở hai tờ khai xuất khẩu.
Tại Tri cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đà Nẵng.
Hàng hóa khai báo là vải vụn có thuế xuất khẩu là.
Chỉ vài ngày sau, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đà Nẵng.
Đã tiến hành khám xét và phát hiện hàng hóa trong các container của công ty Thành Hải.
Là nhôm hợp kim dạng thỏi có thuế xuất khẩu 15% và đồng phế liệu là 22%, không như tờ khai đã kê.
Bị cáo Thiện biết rõ nếu khai là đồng và nhôm thì sẽ không có lãi.
Nên đã thuê Nguyễn Mạnh Hùng và Nguyễn Thị Thủy Anh làm dịch vụ khai báo hải quan gian dối sang hàng hóa xuất khẩu.
Để có thuế xuất.
Được Hùng và Thủy Anh thuê mở tờ khai hàng hóa xuất khẩu cũng như biết rõ mục đích trốn thuế.
Nhưng bị cáo Hải vẫn chỉ đạo bị cáo Linh thực hiện thủ tục khai báo với hải quan.
Suốt thời gian dài, Hải và Linh đã giúp bị cáo Thiện xuất khẩu chót lọt 12 lô hàng trị giá hơn 24 tỷ đồng.
Mà không kê khai nộp thuế với số tiền là 4,8 tỷ đồng.
Bị cáo Hải được hưởng lợi số tiền 195 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Thiện 16 năm tù, Nguyễn Trọng Hải 11 năm tù.
Nguyễn Thị Hải Linh 5 năm tù cùng chung về tội buôn lậu.
Riêng Nguyễn Mạnh Hùng và Nguyễn Thị Thủy Anh đang bị cơ quan công an phát lệnh truy nã toàn quốc.
Lợi dụng sự sơ hở trong công tác quản lý sử dụng máy POS của các ngân hàng thương mại.
Nhóm đối tượng người Việt Nam ở nhiều tỉnh thành khác nhau đã cấu kết với các đối tượng người nước ngoài.
Sử dụng thông tin thẻ ngân hàng của người nước ngoài rút chiếm đoạt tiền của chủ thẻ.
Với phương thức thông qua các doanh nghiệp mà ngân hàng ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thanh toán thẻ POS.
Các đối tượng rút tiền về tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp, lập khống chứng từ để hợp lý hóa.
Và sau đó tiếp tục rút tiền từ ngân hàng.
Trong vụ án này, các đối tượng đã rút và chiếm đoạt được tổng số tiền trên 5,4 tỷ đồng.
Từ hai ngân hàng tại tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ninh.
6 năm 2018, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận đơn trình báo.
Của một ngân hàng thương mại trên địa bàn thành phố Hạ Long tố cáo công ty cổ phần du lịch.
Và Thương mại Quốc tế Thiên Cung do Nguyễn Đức Đông làm giám đốc đã thực hiện các giao dịch rút tiền.
Bằng hình thức thanh toán không dùng thẻ, mô tô, chiếm đoạt 2,7 tỷ đồng.
Tài liệu điều tra ban đầu xác định, Đông cùng các đối tượng khác đã thực hiện giao dịch 38 giao dịch gian lận.
Qua dịch vụ thanh toán mô tô, rút chiếm đoạt hơn 2,3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ngân hàng kịp thời phát hiện phong tỏa hơn 500 triệu đồng mà các đối tượng chưa kịp rút.
Căn cứ tài liệu trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định.
Khởi tố bị can đối với 9 bị can, trong đó có Phạm Thị Hương, sinh năm 1971, trú tại Hà Nội.
Nguyễn Đức Đông, sinh năm 1971, giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch và Thương mại Quốc tế Thiên Cung.
Và Chan Sok, sinh năm 1970, quốc tịch Campuchia, về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.

để họ dùng máy post để chạy cái thẻ của họ gửi về
Sạn hoặc nhà hàng mà có cái máy đấy để họ dùng máy POS để chạy cái thẻ của họ gửi về. Cuối năm 2017, sau khi quen Chan Sóc và Tony, quốc tịch Nga, biết về phương thức thủ đoạn sử dụng thông tin.
Thẻ ngân hàng để rút tiền và chiếm đoạt thông qua máy post tại các doanh nghiệp ở Việt Nam.
Phạm Thị Hương đã bàn bạc với Đoàn Thị Lan Anh, sinh năm 1963, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Chủ doanh nghiệp tư nhân Lan Anh để thông qua máy post của doanh nghiệp này rút 2,7 tỷ đồng từ thẻ ngân hàng.
Do các đối tượng người nước ngoài cung cấp.
Hiện Đoàn Thị Lan Anh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi tương tự.
Sau đó, Hương tiếp tục móc nối với Nguyễn Đức Đông, giám đốc công ty Thiên Cung và một số đối tượng khác.
Thực hiện 38 giao dịch rút chiếm đoạt số tiền gần 2,7 tỷ đồng của các chủ thẻ Visa, Mastercard.
Người nước ngoài thông qua máy post của công ty Thiên Cung.
Để hợp lý hóa hành vi rút tiền, Đông và Hương đã thỏa thuận lập khống hợp đồng kinh tế mua bán hàng hóa.
Tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Sau đó 35% được chuyển cho các đối tượng người nước ngoài, 65% còn lại bọn chúng chia nhau hưởng lợi.
Vào chơi. Thì sau đó thì là một số người quán bar thì là họ đề nghị là người chủ thẻ họ cần rút tiền, tiền mặt, là vì Campuchia thì đa số là người ta sử dụng tiền mặt.
Cho nên là bên chú quán bá người ta lấy cái thông tin thẻ là cung cấp.
Từ những vụ án liên quan đến hai hành vi trên, nổi lên hai thủ đoạn chính của các doanh nghiệp đăng ký nhiều máy post.
Nhưng chỉ đứng tên pháp nhân doanh nghiệp một máy, số còn lại đứng tên cá nhân.
Tuy nhiên trên thực tế, dòng tiền khách hàng thanh.
Toán chủ yếu qua các tài khoản cá nhân dẫn đến việc trốn thuế.
Thủ đoạn này chủ yếu tập trung ở các doanh nghiệp người Trung Quốc móc nối với người Việt Nam đầu tư chui và mục đích là trốn thuế.
Phương thức thứ hai, các đối tượng có nguồn thẻ từ nước ngoài, chủ yếu là thẻ ăn cắp.
Tìm cách móc nối tới các doanh nghiệp cá nhân có dịch vụ chấp nhận thanh toán thẻ qua máy post.
Để lập hợp đồng kinh tế khống với mục đích rút tiền chiếm đoạt.
Ngân hàng nhà nước, các ngân hàng thương mại cần phải có cái quy định chặt chẽ hơn.
Trong vấn đề đăng ký cấp phép quản lý đối với các tổ chức cá nhân đăng ký sử dụng cái hình thức thanh toán chấp nhận thẻ qua máy POS.
Cần có sự phối hợp kịp thời giữa cơ quan cấp phép và cơ quan quản lý.
Ở đây là cơ quan thuế tăng cường công tác giám sát, kiểm tra, thanh tra đối với các cái doanh nghiệp cá nhân có sử dụng cái dịch vụ qua máy POS.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ nhiều điện thoại di động, máy tính xách tay, hóa đơn rút tiền liên quan đến 38 giao dịch gian lận tại công ty Thiên Cung.
Hơn 43.000 đô la Mỹ và nhiều tài liệu chứng cứ khác, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can cùng các đối tượng có liên quan.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Long Thành đang phối hợp cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ vụ xe container bốc cháy dữ dội trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Vào chiều ngày hôm qua 25 tháng.
Theo thông tin ban đầu, trước đó vào khoảng 14 h 30 chiều ngày 25 tháng 5, xe container đi theo hướng Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi vừa qua đường dẫn từ quốc lộ 51 lên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây thuộc huyện Long Thành, tài xế đã phát hiện lửa phát ra từ đầu xe.
Tài xế và nhân viên đi cùng nhảy khỏi xe, cùng với nhiều người dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cùng lực lượng đơn vị quản lý tuyến đường đã có mặt dập lửa sau 30 phút.
Hỏa hoạn không gây thương.
Vong, xong toàn bộ đầu kéo và một phần thùng container bị cháy rụi.
Giao thông qua lại khu vực kẹt xe kéo dài nhiều km.
Theo công ty dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam, đơn vị quản lý tuyến cao tốc cho biết.
Từ khi thông xe năm 2015, tuyến cao tốc này đã xảy ra hàng chục vụ cháy xe tai nạn.
Đã có một người bị mất tích trong trận mưa lớn kéo dài gây lũ từ đêm 25 đến rạng sáng ngày 26 tháng 5 trên địa bàn thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Thông tin vừa được.
Ubnd tp Móng Cái cho biết.
Danh tính người mất tích được xác định là anh Trần Quốc Tuấn, sinh năm 1998, trú tại nhà số 14, phố Trần Hưng Đạo, phường Ca Long, thành phố Móng Cái.
Thời điểm xảy ra sự cố được lực lượng chức năng xác định là vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Lúc này anh Tuấn đang trèo mủng trên sông biên giới Ca Long, đoạn từ km 1 đến km 2 thì bất ngờ bị nước lũ cuốn trôi.
Hiện tại trên sông Ca Long vẫn đang có nước lũ chảy xiết.
Hàng chục đò sắt chở hàng trên sông bị đắm.
Nhiều tuyến phố ở Móng Cái bị ngập úng.
Và hiện lực lượng chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm nạn nhân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Văn Tiến, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp Huê Ba.
Xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 108/3, khóm 3, phường 7.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Và đối tượng Trầm Khánh Tiên, sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Xóm Cho 2, xã Châu Hưng, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.